Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai, Bình Dương là ba tỉnh thuộc vùng kinh tế trọng điểm phía Nam.
Có vị trí địa lý hết sức quan trọng, khu vực có tốc độ phát triển kinh tế cao, năng động nhất trên cả nước.
Chính vì thế, công tác quản lý, bảo vệ an ninh trật tự tại cửa khẩu cảng của Ban Chỉ huy Biên phòng.
Cửa khẩu Cảng Bà Rịa Vũng Tàu luôn được chú trọng.
Thực hiện chỉ đạo của Đảng ủy, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu ngày 10 tháng.
Ban Chỉ huy Biên phòng Cảng Vũng Tàu, nay là Ban Chỉ huy Biên phòng Cửa khẩu Cảng Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã tổ chức ký kết với 41 ban giám đốc các cảng biển trong địa bàn đơn vị quản lý.
Đến nay, cùng với sự phát triển của hệ thống cảng biển, đơn vị đã tiến hành ký kết quy chế phối hợp.
Với 58 ban giám đốc các cảng trong khu vực cửa khẩu cảng biển trên địa bàn ba tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Dương và Đồng Nai.
Chúng tôi cảm thấy rất thiện cảm với nơi đây vì ở đây rất an toàn, mọi người hỗ trợ chúng tôi rất nhiệt tình.
Trước yêu cầu và nhiều thách thức trong thực hiện nhiệm vụ giữ vững an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Ban chỉ huy biên phòng cửa khẩu Cảng Bà Rịa Vũng Tàu đã tập trung chỉ đạo, triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Tăng cường lực lượng vào các địa bàn trọng yếu, ngăn chặn và xử lý các vụ việc bảo đảm an ninh chính trị, an ninh quốc gia.
Bên cạnh công tác phối hợp bảo đảm an ninh trật tự tại cửa khẩu cảng biển.
Thì việc làm tốt các hoạt động xã hội như xây dựng mái ấm cho chiến sĩ nơi biên cương, hải đảo.
Tặng quà cho đồng bào nghèo ở tỉnh Hà Giang, chương trình bào giống cho người nghèo, nâng bước em đến trường.
Đồng hành cùng phụ nữ biên cương đã được Ban Chỉ huy Biên phòng cửa khẩu Cảng Bà Rịa Vũng Tàu đặc biệt chú trọng, tạo niềm tin trong nhân dân.